Do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh tăng cường xuống các tỉnh miền Bắc nước ta.
Làm cho nhiệt độ trên địa bàn tỉnh Lào Cai liên tục giảm sâu, trời chuyển rét đậm rét hại.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm chỉ còn 1,3 độ C.
Lúc 7 giờ sáng nay ngày 30 tháng 1, các trạm khí tượng Lào Cai quan trắc được nhiệt độ thấp nhất đồng loạt giảm sâu so với ngày hôm trước.
Cụ thể thành phố Lào Cai, nhiệt độ giảm còn 11 độ C, huyện Bảo Yên rét hơn với 9,9 độ C.
Thị trấn Bắc Hà giảm xuống 4,7 độ C.
Riêng khu du lịch quốc gia Sapa rét nhất chỉ còn 1,3 độ C.
Đây là mức nhiệt thấp nhất ghi nhận được từ đầu mùa đông đến nay.
Theo đài khí tượng thủy văn Lào Cai, các khu vực có độ cao từ 2.700 m trở lên, nhiệt độ đều xuống dưới 0 độ C.
Trong những ngày tới, nhiệt độ sẽ tiếp tục ở mức thấp và có khả năng xuất hiện băng tuyết.
Do đó, để giảm thiểu mọi thiệt hại, tỉnh Lào Cai đã khuyến cáo người dân cần áp dụng các biện pháp hữu hiệu nhất.
Phòng chống rét cho người.
Cây trồng và vật nuôi. Các đơn vị kinh doanh du lịch trên địa bàn phải thực hiện nghiêm công tác bảo đảm an toàn khi tổ chức các tour du lịch.
Đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân không chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp.
Dự trữ thức ăn và che chắn kín chuồng trại để chống rét cho gia súc.